Vào chiều ngày hôm qua 27 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác tháng 7 năm 2023.
Triển khai các nhiệm vụ công tác trọng tâm tháng 8.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 7 năm 2023, lực lượng công an đã triển khai nghiêm túc hiệu quả các chỉ đạo của Trung ương, Chính phủ, Quốc hội.
Ban hành nhiều chương trình kế hoạch, điện chỉ đạo, mệnh lệnh công tác, đảm bảo an ninh chính trị, giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Công tác đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa hoạt động của các tổ chức phản động chống đối được đẩy mạnh.
Trong tháng, lực lượng công an đã điều tra khám phá 3.352 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt 6.714 đối tượng.
Phá 7 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý 376 vụ, 1.654 đối tượng cờ bạc, tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng.
Do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo, đã phát hiện 3.135 vụ, 4.807 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ 45,72 kg heroin, 92,64 kg và 143.463 viên ma túy tổng hợp, 60,7 kg cần sa.
Đã huy động gần 7.000 lượt cán bộ chiến sĩ và trên 1.000 lượt phương tiện tổ chức chữa cháy cứu nạn, tổ chức hướng dẫn thoát nạn cho hàng trăm người bị mắc kẹt trong các vụ cháy tai nạn.
Trong tháng đã xử lý 297.351 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền hơn 570 tỷ đồng.
Kết quả thực hiện đề án 06 cung cấp dịch vụ công trực tuyến đạt nhiều kết quả tích cực.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt 73,36% trên tổng số hồ sơ.
Nhiều công an địa phương hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung tham luận làm sâu sắc hơn tình hình kết quả các mặt công tác công an tháng 7 năm 2023.
Như công tác tham mưu giải quyết các vụ việc khiếu kiện phức tạp về an ninh trật tự, tình hình an ninh kinh tế, an ninh quốc gia, an ninh mạng.
Khó khăn vướng mắt trong công tác điều tra xử lý tội phạm, tình hình tội phạm về trật tự xã hội.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong tháng 8 năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm, đánh giá, dự báo sát tình hình.
Kịp thời tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh, lợi ích quốc gia.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo.
Có giải pháp kéo giảm tội phạm một cách bền vững.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện đề án, tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương tinh, gọn, mạnh.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của cơ quan điều tra các cấp trong công an nhân dân mạnh hơn, đảm bảo hiệu quả, đúng người, đúng việc.
Tham mưu lãnh đạo bộ triển khai thực hiện quyết định số 819 của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt.
Quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nghiên cứu tổ chức các hoạt động kỷ niệm chào mừng 78 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân trang trọng, ý nghĩa.